Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, ngày 19 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư cho lãnh đạo các nước ASEAN và New Zealand.
Trong thư, Thủ tướng đề nghị lùi thời điểm tổ chức hội nghị cấp cao ASEAN 36 và hội nghị các nhà lãnh đạo ASEAN New Zealand.
Và các hội nghị liên quan dự kiến diễn ra vào ngày 8 và ngày 9 tháng 4 năm 2020 tại Đà Nẵng tới cuối tháng 6 năm 2020.
Thủ tướng Chính phủ cũng cho biết Việt Nam đã tích cực chuẩn bị mọi mặt và tới nay đã cơ bản hoàn tất công tác tổ chức hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.